Công an thị xã Hoàng Mai và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phối hợp điều tra làm rõ, bắt giữ 3 đối tượng dùng súng đe dọa để đòi tiền hoa hồng của những người trúng đấu giá đất ở phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An. Vào ngày 5 tháng 3 năm 2016, Ủy ban Nhân dân.

Sau đó nhóm người này lên xe ô tô và chạy theo hướng Hoàng Mai, thành phố Vinh.
Công an thị xã Hoàng Mai đang tiếp tục điều tra mở rộng, thu thập tài liệu và chứng cứ, khởi tố bị can để nhanh chóng đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.